Vào chiều ngày 27 tháng 12, phiên tòa xét xử bị cáo Tất Thành Cang sinh năm 1971.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy tp hcm và 19 bị cáo về tội tham ô tài sản.
Và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tiếp tục với phần xét hỏi.
Vụ án xảy ra tại công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Trong vụ án này, bị cáo Tề Trí Dũng, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hạn.
Một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Sadeco.
Với vai trò cầm đầu xuyên suốt vụ án.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm hoàn tất việc công bố cáo trạng.
Bị cáo Tề Trí Dũng thừa nhận sai phạm như cáo trạng nêu trên.
Bị cáo Tề Trí Dũng cho biết quá trình đề xuất trình duyệt và thực hiện phương án phát hành.
triệu cổ phần cho cổ đông chiến lược công ty cổ phần đầu tư và phát triển Nguyễn Kim.
Công ty Nguyễn Kim không biết được hành vi của mình là sai.
Quá trình điều tra, Dũng cho rằng đã thực hiện thủ tục bán cổ phần cho công ty Nguyễn Kim.
Là làm theo sự chỉ đạo của ông Tất Thành Cang.
Hội đồng xét xử cũng đã thẩm vấn Hồ Thị Thanh Phúc, cựu tổng giám đốc và một số nguyên cán bộ công ty.
Để làm rõ các sai phạm tại sadeco.
Các bị cáo cũng thừa nhận hành vi đã thống nhất và tham mưu cho Dũng thực hiện việc phát hành.
triệu cổ phần giá rẻ, gây thiệt hại 1.103 tỷ đồng.
Trong đó thất thoát tài sản nhà nước là hơn 669 tỷ đồng, phần còn lại là thiệt hại của các cổ đông.
Ngày hôm nay hội đồng xét xử tiếp tục xét hỏi các bị cáo.